Không phải giao dịch trực tiếp như nhiều năm về trước, giờ đây trên mạng xã hội tràn lan các trang cá nhân.
Hoặc những nhóm kín trào bán vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ với tính chất phức tạp, tinh vi, khó phát hiện.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật và tiềm ẩn nguy cơ phát sinh tội phạm, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự xã hội.
Đối tượng này bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Gia Lâm, Hà Nội phát hiện bắt giữ.
Vì có hành vi mua bán vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Lực lượng chức năng thu giữ hàng trăm sản phẩm là hung khí nguy hiểm đang được tập kết để chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
Một bài viết thấy anh đệ giá sỉ, thế là em gọi điện trực tiếp và hỏi giá thì được giá thì em nhập về. Có sản phẩm rẻ thì 10.000 bán ra tầm 150 đến 200, đắt thì tầm 100 bán ra 300. Thời gian gần đây, cái việc các đối tượng mua bán vũ khí và các công cụ hỗ trợ trên không gian mạng diễn ra rất là phổ biến. Các đối tượng thường sử dụng những cái tài khoản Facebook ảo, cái số điện thoại ảo, Zalo ảo để đăng tải bán những cái sản phẩm này.
Vì các đối tượng biết là sản phẩm này là sản phẩm cấm kinh doanh, nhập vào có thể là giá rất là rẻ nhưng mà bán ra rất là lớn, có thể là gấp 20 lần cái giá trị ban đầu.
Thời gian gần đây trên các trang mạng xã hội có không ít các tài khoản trao bán công khai vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Không chỉ đăng hình ảnh cụ thể từng loại vũ khí, mà chủ những tài khoản này còn công khai luôn cả số điện thoại.
Để người mua tiện giao dịch.
Việc mua bán các sản phẩm này mà diễn ra nó công khai như thế này thì xảy ra những cái vụ việc phức tạp và nguy hiểm như cướp tài sản.
Có thể các đối tượng sử dụng những cái bình xịt hơi cay, những cái loại vũ khí này để đi thực hiện hành vi phạm tội.
Đấy, những trường hợp này thì là gây nguy hiểm và ảnh hưởng đến tính mạng cũng như sức khỏe đến của những người xung quanh.
Dù có là lý do tự vệ hay bất cứ lý do nào khác, thì việc mua vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Vẫn là hành vi vi phạm pháp luật.
Đây cũng là nguy cơ phát sinh tội phạm gây mất an toàn xã hội.